Ra trong tháng này để giới thiệu.

do cái hành vi săn bẫy chim yến
Cả ngàn con chim đã bị sa lưới của những nhóm người săn. Trước năm 2017 thì lượng chim yến cả nước khoảng 7 triệu con, cho gần 8.000 nhà. Nhiều hơn và phát triển tốt hơn bây giờ. Sau năm 2017 cho tới nay, số lượng nhà yến trên toàn quốc khoảng 12.000 nhà. Do cái hành vi săn bẫy chim yến và chim hoang dã xảy ra rộng và khắp trên toàn quốc.
Làm cho cái số lượng đàn chim yến cả nước giảm mạnh.
Từ 20 tới 30.
Trong đó thì có những cái tỉnh đặc biệt.
Thì có thể là giảm tới 50% tổng đàn chim yến trên cả nước.
Tình trạng bẫy bắt chim yến diễn ra rầm rộ từ năm 2019 đến nay.
Chủ yếu bằng phương thức giăng lưới tàng hình trên các khu đồng trống.
Các vùng thức ăn chim thường tìm đến.
Và trên đường đàn yến di chuyển tìm mồi.
Các đối tượng săn bắt chim miến để chế biến các món ăn hoặc để phóng sinh.
Không chỉ ở các tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Mà tình trạng này còn xảy ra ở các tỉnh thành phía Nam.
Trong đó có cả thành phố Hồ Chí Minh.
Cái lượng chim yến là nó bị sụt giảm.
Rất là nhiều ở nhiều địa phương.
Là nó sụt giảm.
Thì cái quy định hiện nay.
Về mức xử phạt cho cái vấn nạn là săn bẫy chim yến.
Là rất rất là thấp, rất là nhẹ.
Nên dẫn đến là cái người mà bẫy bắt chim yến là rất là nhiều.
Và càng ngày càng lan rộng.
Theo quy định tại điều 25 của Nghị định số 17.
Năm 2020 hướng dẫn chi tiết luật chăn nuôi.
Thì là không cho phép thực hiện việc săn bắn.
Hoặc là việc dẫn dụ chim yến.
Sử dụng cho các mục đích.
Ngoài mục đích là nuôi chim lấy tổ yến.
Hoặc là nghiên cứu khoa học.
Và đối với cá nhân thực hiện hành vi là săn bắn.
Chim yến mà sử dụng không đúng mục đích.
Sẽ bị xử phạt theo quy định.
Tại điều 27 của Nghị định số 13.
Với mức phạt là từ 10 đến 15 triệu đồng.
Đồng thời thì sẽ bị tịch thu.
Các tang vật để thực hiện các hành vi.
Là vi phạm.
Và bắt buộc là phải thả chim yến về với tự nhiên.
Lo ngại và bức xúc trước vấn nạn bẫy bắt chim yến.
Các cơ sở và hội yến xào.
Ở các tỉnh thành.
Đã thành lập lực lượng để giải cứu bảo vệ chim yến.
Tuy nhiên, sau khi phát hiện các hành vi.
Vi phạm bẫy bắt chim yến.
Thì việc xử lý gặp không ít khó khăn.
Nguyên nhân là vì lực lượng này không có chức năng xử phạt.
Mà việc này thuộc về chính quyền các địa phương.
Nơi xảy ra vụ việc.
Và các cơ sở mà mua bán.
Trái phép về chim hoang dã.
Trong đó có chim yến.
Là họ công khai họ buôn bán.
Dẫn đến cái lượng đàn.
Là nó sụt giảm.
Hiệp hội kiến nghị.
Là Bộ Nông nghiệp.
Nên có cái chế tài xử phạt.
Nghiêm khắc hơn.
Để cho răn đe.
Những cái người mà.
Bẫy bắt chim yến.
Đã đến lúc chính quyền địa phương cùng các cơ quan chức năng.
Cần sớm vào cuộc ngăn chặn và xử lý nghiêm minh.
Hành vi săn bắt chim yến trái phép.
Để bảo vệ nguồn lợi kinh tế từ tổ yến.
Đang được các doanh nghiệp và người dân đầu tư phát triển.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại